Trong hôm nay và ngày mai, thời tiết tại các tỉnh thành ở miền Bắc vẫn chủ yếu là tình trạng khô ráo.
Cho đến khoảng ngày 17 tháng 11, khi mà khối không khí lạnh được tăng cường bổ sung yếu.
Có thể gây ra mưa rào dài rác và có nơi có rông.
Sang ngày 18 tháng 11, khối không khí lạnh lại suy yếu và mưa cũng giảm xuống vài nơi.
Tuy nhiên là thời tiết đáng lưu ý trong những ngày tới ở khu vực này là tình trạng xuất hiện sương mù vào buổi sáng sớm.
Làm giảm tầm nhìn xa đáng kể.
Nền nhiệt trên khu vực giao động là từ 16 đến 26 độ, có nơi còn cao hơn.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai chỉ có mưa vài nơi.
Sau đó sang đến đêm ngày 17, khi mà chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường.
Thì mưa rông sẽ tăng lên diện giải rác.
Nhưng lượng mưa được dự báo là không nhiều và sẽ giảm nhanh khi mà khối không khí lạnh suy yếu bắt đầu từ ngày 18.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn chưa có nhiều biến đổi.
chưa chiều giao động xung quanh ngưỡng là từ hai h ba mươi đến ba h ba mươi
Đến 25 độ, có nơi còn cao hơn.
Và điều đáng lưu ý vẫn là tình trạng sương mù vào lúc sáng sớm.
Người dân cần hạn chế tốc độ khi mà phải tham gia giao thông vào thời điểm này.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh cũng có sương mù nhẹ vào lúc sáng sớm.
Làm giảm tầm nhìn.
Người dân cần chú ý điều khiển phương tiện khi mà lưu thông trên đường.
Riêng chiều tối ngày 17, tại đây thì có mưa rông rải rác.
Sau mưa giảm ở diện vài nơi.
Đáng lưu ý nhất vẫn là tình trạng mưa lớn.
Lớn ở khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Với lượng mưa phổ biến là từ 150 đến 300 mm.
Người dân nơi đây cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Cũng như là lũ quét, sạt lở đất rất dễ xảy ra khi mà mưa lớn kéo dài.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Khánh Hòa.
Cũng là nơi có mưa lớn tại khu vực Trung Bộ.
Với lượng mưa có thể lên mức là từ 150 đến 300 mm.
Có nơi còn trên 350 mm.
Do tình trạng mưa.
Lớn kéo dài nên người dân nơi đây cần chú ý đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét.
cũng như sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá cũng như gió giật mạnh.
Các tỉnh còn lại là Ninh Thuận, Bình Thuận cũng có mưa rông rải rác.
Nhưng lượng mưa và cường độ đều không mạnh bằng.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Tiếp tục có mưa rào và rông diện rộng.
Cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt tại đây không cao.
Ngày đêm giao động là từ 17 đến 28 độ, có nơi còn cao hơn.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới.
Cũng có mưa rào và rông với nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Ngoài ra người dân cần hết sức cảnh giác với khả năng cao.
Gây ngập úng vùng trũng, đặc biệt là khu vực đô thị lớn.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn chưa có nhiều biến động.
Với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 23 đến 32 độ.